Trong khi đó tại Hà Nội, sau ổ dịch tại các bệnh viện Bệnh nhiệt đới Trung ương và Bệnh viện K Tân Triều.
Thì trong ngày hôm qua, mùng 7 tháng 5, tại huyện Chương Mỹ cũng đã phát hiện hai trường hợp dương tính với SARS-CoV-2.
Và đây là hai người liên quan đến ổ dịch tại bệnh viện Ca Tân Triều.
Hiện Chương Mỹ cũng đã tiến hành phong tỏa thôn Yên Lạc, xã Đồng Lạc.
Nơi có hai bệnh nhân sinh sống để phục vụ công tác phòng chống dịch.
Ngay sau đây sẽ là ghi nhận của truyền hình Công an Nhân dân.
Thôn Yên Lạc, xã Đồng Lạc, huyện Chương Mỹ, Hà Nội có 6 lối ra vào chính.
Tất cả 6 lối ra vào này đều đã được cơ quan chức năng lập các chốt kiểm soát và hạn chế người dân ra vào.
Ngay sau khi phát hiện 2 ca dương tính, xã Đồng Lạc đã thực hiện các biện pháp truy vết với các trường hợp tiếp xúc gần.
Đến tối ngày bảy tháng 5 đã phát hiện 21 trường hợp thuộc diện F1.
Các trường hợp này đã được đưa đi cách ly tập trung theo quy định về phòng chống dịch.
Bây giờ là hiện bây giờ là đang có quyết định cách ly tập trung 19 người.
Trong khi đó hiện bây giờ là đang có một chuyến xe 115 đã chuyển là 8 bệnh nhân, 8 công nhân đi rồi.
Còn chờ chuyến thứ hai thì để tiếp tục chuyển tiếp những bệnh nhân còn lại cho đến khi đến hết thì thôi.
Thôn Yên Lạc có khoảng 2.000 hộ dân.
Hiện địa phương này đang tiếp tục truy vết các trường hợp tiếp xúc gần với hai bệnh nhân dương tính.
Trước hết là làm công tác tuyên truyền.
Tuyên truyền đến người dân để trong xã Đồng Lạc nói chung.
Và thôn Yên Lạc nói riêng.
Là chấp hành tốt về cái quy chế 5K.
Đảm bảo là nhà nào ở nguyên ở đó, không đi lại.
Đồng thời là chúng tôi xác minh nhanh.
Bằng điện thoại liên quan đến tất cả các con em, anh em, người nhà liên quan đến bà Đam và chị Huệ.
Và thông báo tất cả gia đình người nhà phải để ở nhà để phục vụ công tác là điều tra dịch tễ.
Huyện Chương Mỹ cũng đã chỉ đạo các đơn vị phối hợp lập phương án cung cấp lương thực thực phẩm.
Cho người dân khu vực cách ly.
Tăng cường 21 cán bộ chiến sĩ cùng với lực lượng tại chỗ kiểm soát.
Không để người trong khu vực cách ly tiếp xúc với bên ngoài.